Thông tin về một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra trên quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa phận huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn vào khoảng 2 giờ 10 phút rạng sáng ngày hôm nay.
Xe chở khách 16 chỗ đã đâm vào đuôi xe tải sơ mi rơ móc chết máy đang đỗ cùng chiều.
Sau đó va chạm tiếp với xe container đi theo chiều ngược lại làm 5 người chết và 10 người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra giữa xe ô tô hợp đồng chở khách 16 chỗ do Quách Đình Trọng.
trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh điều khiển, đi theo hướng Lạng Sơn, Hà Nội.
Trên xe có một lái xe và 15 hành khách.
Và chạm với ô tô đầu kéo kéo theo sơ mi rơ móc trên xe chở xi măng bị hỏng máy đang đỗ cùng chiều phía trước.
Xe đỗ có đặt vật cảnh báo phía sau, cách đuôi xe khoảng 16 mét.
Sau đó tiếp tục va chạm với xe ô tô đầu kéo kéo theo sơ mi rơ móc điều khiển đi ngược chiều hướng Hà Nội Lạng Sơn.
Hậu quả làm 5 người tử vong, trong đó 4 người tử vong tại chỗ, một người tử vong trên đường đi bệnh viện cấp cứu.
Người bị thương đã được đưa đi cấp cứu, xe ô tô khách bị hư hỏng nặng. Vào hồi 3 giờ 30 phút sáng nay thì Ủy ban nhân dân tỉnh nhận được tin cái vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm.
hậu quả làm năm người tử vong trong đó bốn người tử vong tại chỗ một người tử vong trên đường đi bệnh viện cấp cứu
hậu quả làm năm người tử vong trong đó bốn người tử vong tại chỗ một người tử vong trên đường đi bệnh viện cấp cứu
Hậu quả ban đầu chúng tôi xác định là có 4 người tử vong tại chỗ và có 11 người là bị thương được đưa đi điều trị tại bệnh viện. Thì sau khi điều trị thì.
hậu quả làm năm người tử vong tại chỗ một người tử vong tại chỗ một người tử vong trên đường đi bệnh viện cấp cứu